Với lực lượng tàu thuyền trên 5.000 chiếc, ngư dân Quảng Ngãi thường xuyên đánh bắt xa bờ ở các ngư trường Hoàng Sa, Trường Sa.
Những năm qua, tai nạn liên tục xảy ra với tàu thuyền ngư dân trong khi hành nghề.
Hầu hết các ngư dân đều rơi vào cảnh khốn đốn do không còn vốn, không thể tiếp tục vay đóng mới tàu để theo nghề đánh bắt trên biển.
Hơn một năm qua, ông Phan Bé vẫn loay hoay cùng hàng chục hồ sơ xin vay vốn để đóng tàu ra khơi.
Từ chủ tàu đánh bắt khơi xa hơn 20 năm, nay thì ông trắng tay với gánh nợ tiền tỷ.
Ông Bé cho biết, năm 2013 ông tham gia đóng mới tàu cá vỏ thép với Tập đoàn Công nghiệp Tàu thủy Việt Nam với tổng giá trị 7,3 tỷ đồng.
Tháng 4 năm 2014 tàu hoàn thành ra khơi. Từ những chuyến đánh bắt đầu tiên tàu đã bị hư hỏng, mất tải vì sai thiết kế.
Sau thời gian đi biển không hiệu quả, tháng 3 năm 2016, ông quyết định trả lại tàu cho Tập đoàn Công nghiệp Tàu thủy Việt Nam.
Và gánh số nợ hơn 2 tỷ đồng. Ông chạy vạy khắp nơi để xin vay tiền đóng tàu mới, nhưng vì số nợ còn quá lớn.
Ông không thể tiếp tục vay vốn. Cả gia đình, 6 anh em của ông làm thuê để trả lãi ngân hàng. Khó khăn nhất là về mặt kinh tế, không.
Tàu hoạt động rồi đi làm thuê làm mướn những cái mối nợ quá lớn. Trước kia thì có tàu bè rồi đi hoạt động thì nợ nần thì nó không có bao nhiêu. Tỉnh Quảng Ngãi có đội tàu thuyền trên 5.000 chiếc, phần lớn chuyên đánh bắt khơi xa.
Hàng năm ngư dân Quảng Ngãi liên tục gánh chịu những thiệt hại nặng nề khi đánh bắt, hành nghề ngư trường.
Mỗi năm ngư dân Quảng Ngãi xảy ra tai nạn như cháy tàu, hư hỏng tàu, tai nạn trên biển, bị tấn công.
Từ năm 2016 đến nay, ngư dân Quảng Ngãi đã xảy ra 6 vụ, 12 tàu cháy, trên 10 trường hợp tàu hư hỏng, bị tấn công.
Phần lớn khi xảy ra tai nạn, các chủ tàu thuyền.
Thường rơi vào cảnh khó khăn, khốn đốn vì nợ ngân hàng, không có vốn mưu sinh bám biển.
Để hỗ trợ ngư dân cùng những chính sách kịp thời của nhà nước, các ngành chức năng.
Thì nhiều tổ chức đơn vị cũng hỗ trợ cho ngư dân như hội nghề cá, quỹ hỗ trợ ngư dân.
Trung bình mỗi năm các đơn vị hỗ trợ khoảng từ 8 đến 10 tỷ đồng cho các tàu thuyền bị tai nạn.
Tuy nhiên, nhiều ngư dân bị tai nạn, rủi ro khó khăn khi tiếp cận vốn vay mưu sinh bám biển.
Hiện tỉnh Quảng Ngãi đang nỗ lực tiếp cận với các chủ phương tiện để tháo gỡ khó khăn về vốn.
Tìm những giải pháp cho những trường hợp để trợ lực cho ngư dân vươn khơi bám biển. Các cơ quan nhà nước cũng có những cái chính sách hỗ trợ, ví dụ như là theo quyết định 48 của chính phủ thì đối với những tàu chìm hoặc là bị thiệt hại do nước ngoài đâm va thì có chính sách vay vốn hỗ trợ, hoặc là theo nghị định 67 thì cũng có ưu tiên cho những.
Tai nạn, rủi ro đến với bà con ngư dân Quảng Ngãi ngày càng nhiều.
Do vậy, sự đồng hành của các bộ ngành trung ương, địa phương và các tổ chức xã hội sẽ hỗ trợ giúp ngư dân tiếp tục vươn khơi bám biển.